Trong khi đó, cũng trong ngày hôm nay 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
CDC Hà Giang, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với 3 bị can là giám đốc.
Trưởng khoa xét nghiệm và kế toán trưởng CDC Hà Giang vì đã có hành vi nhận hối lộ.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát trên địa bàn tỉnh Hà Giang, CDC Hà Giang đã ứng trước.
Sinh phẩm của công ty Việt Á để sử dụng, sau đó mới thực hiện các thủ tục đấu thầu mua sắm.
Để ký kết hợp đồng thanh toán tiền mua sinh phẩm. Quá trình thực hiện mua các sinh phẩm phục vụ.
Phòng chống dịch, các đối tượng Nguyễn Trần Tuấn sinh năm 1971, giám đốc CDC Hà Giang.
Phan Thị Nga sinh năm 1971, trưởng khoa xét nghiệm và Tô Minh Huệ sinh năm 1972.
Trưởng phòng tài chính kế toán thuộc CDC Hà Giang đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Về đấu thầu mua sắm tài sản, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Trong quá trình thực hiện các hợp đồng mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Các đối tượng trên đã nhiều lần nhận phần trăm ngoài hợp đồng từ công ty Việt Á.
Với số tiền trên 1 tỷ đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.